Hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Báo cáo phương án tổ chức các chuyến bay đưa người Việt Nam tại Ukraine về nước.
Khẳng định luôn sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ theo chỉ đạo và yêu cầu của chính phủ.
Lãnh đạo Vietnam Airlines cho hay, hãng đã xây dựng 6 phương án bay giải cứu công dân Việt Nam.
Tại Ukraine với các đường bay theo thứ tự ưu tiên như sau.
Hà Nội Warsaw Ba Lan. 2.
Hà Nội Bucharest, Rumani.
Hà Nội Budapest, Hungary.
Hà Nội Moscow Nga. 6.
Hà Nội Minsk, Belarus.
Hiện tại vùng chiến sự, toàn bộ vùng trời Ukraine, một phần phía tây của Nga đã tạm đóng cửa với bay dân sự.
Do đó, nếu có chuyến bay, lãnh đạo Vietnam Airlines cho biết phải đưa công dân Việt Nam.
Tới các vùng được phép bay và an toàn, sau đó mới đưa máy bay tới đón.